Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO bày tỏ lo ngại trước việc nước, điện và nhiên liệu tại dải Gaza hiện chỉ còn đủ dùng trong 24 giờ.
Trước tình hình này, Phó Tổng Thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách điều phối các vấn đề nhân đạo và cứu trợ khẩn cấp sẽ lên đường tới Trung Đông vào ngày hôm nay để giúp đàm phán về đảm bảo tiếp cận cứu trợ.
Theo WHO, các đoàn xe viện trợ đang mắc kẹt ở cửa khẩu Rafah tại biên giới với Ai Cập cần phải được phép vào dải Gaza.
Hiện cửa khẩu Rafah là điểm duy nhất lưu thông dải Gaza với bên ngoài mà không nằm trong tầm kiểm soát của Israel.
Tuy nhiên, đến chiều qua, cửa khẩu này vẫn đóng, khiến các chuyến hàng cứu trợ bị tắc lại bên phía Ai Cập.
Trước tình hình này, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách điều phối các vấn đề nhân đạo và cứu trợ khẩn cấp Martin Griffiths dự kiến sẽ lên đường tới Trung Đông vào ngày 17 tháng 10 để giúp đàm phán về đảm bảo tiếp cận cứu trợ cho dải Gaza.
Trong tuyên bố, ông Griffiths khẳng định đang tiến hành các cuộc thảo luận với các quan chức Israel, Ai Cập và các bên khác, đồng thời nhấn mạnh quá trình này nhận được sự hỗ trợ lớn từ chuyến thăm Trung Đông của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Bên cạnh đó, ông cũng hối thúc phong trào Hamas thả ngay lập tức những người mà nhóm vũ trang này bắt giữ mang về dải Gaza.
Dự kiến ông Griffiths sẽ có mặt tại Cairo trong ngày 17 tháng 10 và chuyến thăm tới khu vực Trung Đông, bao gồm điểm đến Israel, sẽ kéo dài trong vài ngày.